Hôm nay ngày 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ việc xảy ra trong thương vụ Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Ngoài hai cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông là ông Nguyễn Bắc Son và ông Trương Minh Tuấn, còn có 12 bị cáo là lãnh đạo cấp cao của Mobifone, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG Phạm Nhật Vũ.
Hội đồng xét xử gồm 5 người, 2 thẩm phán, 3 hội thẩm nhân dân. Đây là lần đầu tiên tại một phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát bố trí tới 3 kiểm sát viên cao cấp giữ quyền công tố tại phiên tòa, 6 thẩm phán dự khuyết, 2 hội thẩm nhân dân dự khuyết và 1 kiểm sát viên dự khuyết. 41.
Luật sư đăng ký tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Trong vụ án này có 13 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả.
Theo quy định tại Điều 220 khoản 3 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG bị truy tố về tội đưa hối lộ theo quy định tại Điều 364, khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngoài ra, 4 bị cáo gồm Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà còn bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố thêm tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hồ sơ vụ án thể hiện năm 2000.
Mobifone thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình theo hình thức đầu tư vốn nhà nước, mua 95% cổ phần của AVG.
Theo quy định, dự án có vốn đầu tư trên 5.000 tỷ đồng phải được Thủ tướng quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư.
Tuy nhiên, khi chưa được Thủ tướng chấp thuận, ông Nguyễn Bắc Son đã chỉ đạo hai thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông thực hiện ký kết hợp đồng mua bán cổ phần của AVG với giá trị gần 8.900 tỷ đồng.
Thương vụ này của Mobifone khiến tài sản nhà nước bị thiệt hại gần 6.600 tỷ đồng.